Hiện tại thì Kiên Giang có hơn 4.200 chiếc tàu cá công suất lớn, đủ điều kiện vươn ra đánh bắt xa bờ.
Và chiếm 40% tổng số phương tiện khai thác đánh bắt thủy sản của tỉnh.
Tuy nhiên trong số đó hiện nay thì rất nhiều tàu cá không ra khơi đánh bắt và ảnh hưởng đến năng suất khai thác thủy sản.
Cũng như là lãng phí kinh tế từ việc nằm bờ của các tàu lớn trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Những ngày này, trên sông Cái Bé, đoạn thuộc địa bàn xã Bình An, huyện Châu Thành.
Tàu cá đánh bắt xa bờ neo đậu rất nhiều hai bên bờ sông, nhiều tàu nằm bến từ hơn 2 tháng qua.
Và gần như không còn khả năng ra khơi khai thác đánh bắt.
Nguyên nhân chủ yếu do khai thác đánh bắt không hiệu quả, bà con ngư dân thua lỗ nặng.

Trên cái đội tàu khai thác là đang bị thiếu hụt. Cái nguyên nhân thứ hai nữa là cái chi phí, kinh phí cho một cái chuyến biển nó rất là lớn, nên nhiều khi cái tàu nó không có đáp ứng nổi.
Để ra khơi một cặp tàu lưới cào, vốn lưu động chi phí ban đầu là 1,1 đến 1,2 tỷ đồng cho một chuyến biển.
Ngoài ra, vay ngân hàng đóng mới hoặc nâng cấp tàu cá còn phải trả lãi ngân hàng hàng tháng và những khoản chi phí khác.
Đánh bắt không có cá tôm thì nợ chồng lên nợ.
Đa số thì những cái tàu mà khai thác thì đều vay vốn ngân hàng thì có thể là chính phủ.
Hay gì đó, chúng ta có những cái chính sách khoanh nợ trong thời gian bao lâu khi tàu nằm bờ hay là tàu khai thác không có hiệu quả.
Thì sẽ khoanh nợ là sẽ không tính về cái lãi suất ngân hàng cho bà con ngư dân, để sau này bà con ngư dân có thể là chúng ta bám biển.
Vươn khơi bám biển để khai thác hải sản.
Để tạo điều kiện cho bà con ngư dân ra khơi thì phải có sự tham gia tháo gỡ khó khăn của các cơ quan, đơn vị hữu quan.
Trong đó phải bảo đảm về lao động biển trên tàu đầy đủ.
Đa số chủ phương tiện tàu cá khai thác xa bờ đều vay vốn ngân hàng nên chính phủ có những chính sách khoanh nợ, không tính lãi suất vay trong thời gian tàu nằm bờ.
Khai thác không hiệu quả, giúp bà con vươn khơi bám biển, phát triển bền vững nghề cá khai thác hải sản, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.